Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xét xử phúc thẩm vụ giết người đổ bê tông hai thi thể gây rúng động dư luận.
Xảy ra tại Bình Dương vào tháng 5 năm.
Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định.
Tạm hoãn phiên tòa để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
Trước đó, tại bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2020 của Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi, ngụ tp Hcm, tử hình về tội giết người.
Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, ngụ Tiền Giang, 22 năm tù.
Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm.
Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 67 tuổi, ngụ Kiên Giang, 13 năm tù về tội giết người.
Và không tố giác tội phạm.
Theo nội dung vụ án, các bị cáo và hai nạn nhân nam là Trần Đức Linh 50 tuổi ngụ Nghệ An.
Và Trần Chí Thành, 27 tuổi, ngụ tp Hcm cùng luyện tập một môn phái lạ do Hà làm trưởng nhóm.
Tháng 1 năm 2019, khi nhóm này đang luyện tập, phát hiện Linh bỏ trốn nên bị nhóm của Hà bắt lại đánh đập.
Dẫn đến Linh tử vong, sau đó chuyển xác Linh về ngôi nhà thuê tại Bình Dương.
Trần Trí Thành là nạn nhân thứ hai bị sát hại.
Để phi tang, nhóm Hà đã đi mua thùng nhựa để bỏ các thi thể vào trong và đổ bê tông vào.
Phiên tòa phúc thẩm được mở vì có kháng cáo của các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà và bị cáo Huyên đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa.
Do bị cáo Hà không đảm bảo sức khỏe, hội đồng xét xử sau khi hội ý đã tạm hoãn phiên tòa.
Để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
thời gian mở lại phiên tòa là ngày ba mươi một tháng mười hai tới đây